Ngày 24 tháng 10 tại cảng An Hòa, xã Tam Giang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Công ty cổ phần Thiên Hậu Phước tổ chức lễ hạ thủy tàu cá vỏ thép QNA 91697 TS.
Cho ngư dân Phan Bá Tầm, chú ở thôn Đông Xuân, xã Tam Giang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đây là chiếc tàu thứ 22 của huyện Núi Thành được đóng mới theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Tàu cá vỏ thép QNA 91697 TS của ông Phan Bá Tầm có chiều dài 26 m, rộng 7,1 m, cao mạn 3,3 m.
Được trang bị 3 tổ máy phát điện của hãng Doosan Hàn Quốc có tốc độ khoảng từ 10 đến 12 hải lý trên giờ.
Công suất 829 mã lực với tổng kinh phí 18 tỷ đồng.
Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Núi Thành tài trợ vay vốn theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Về hỗ trợ giúp đỡ ngư dân, hiện đại hóa phương tiện tàu khai thác thủy hải sản, vươn khơi bám biển.
Tàu được Công ty Cổ phần Kỹ thuật và Phát triển Công nghệ Hàng hải Việt Nam thiết kế và nhà máy đóng tàu Thiên Hậu Phước thi công đóng mới.
Theo lãnh đạo xã Tam Giang, cùng với hạ thủy tàu này, chính quyền địa phương sẽ tiến hành thành lập tổ đội đoàn kết.
Để vươn khơi đánh bắt hải sản, góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo của quê hương.
Đến nay huyện Núi Thành đã hạ thủy 22 tàu, trong đó có 7 chiếc tàu vỏ thép, 15 tàu vỏ gỗ.
Và đã có 20 chiếc đi vào hoạt động khai thác và hậu cần nghề cá.